tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng
Không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông, phát sinh những phức tạp về an ninh trật tự. Cùng với các ban ngành chức năng, lực lượng công an thành phố Hà Nội vẫn đang nỗ lực vào cuộc, nêu cao tinh thần trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ nhằm đảm bảo cho một kỳ thi diễn ra thực sự nghiêm túc và an.

lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện